Thưa quý vị, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an vừa có thư khen gửi đồng chí binh nhì Quan Ngọc Hoàng.
Chiến sĩ nghĩa vụ phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Tuyên Quang về hành động dũng cảm giải cứu kịp thời 105 em học sinh khỏi vùng nước lũ.
Thư khen nêu rõ, lãnh đạo Bộ Công an nhận được báo cáo, rạng sáng ngày 29 tháng 6, trên địa bàn huyện Lâm Bình, tỉnh Tuyên Quang xảy ra trận mưa lớn.
Trong thời gian ngắn, lượng mưa lên đến 187 mm, làm sạt lở đất đá nhiều tuyến đường.
Trường Trung học phổ thông Lâm Bình, thị trấn Lăng Can, huyện Lâm Bình là một trong những nơi bị ngập sâu nhất trong nước lũ, có nơi ngập hơn 2 mét do ở vị trí thấp, nằm sát bờ suối.
Đặc biệt, trong ký túc xá của trường có nhiều học sinh ở nội trú đang bị cô lập, nước lũ đang tiếp tục dâng cao, nguy cơ cao ảnh hưởng đến tính mạng, sức khỏe nếu không được ứng cứu kịp thời. Khoảng 3 giờ sáng.
trường trung học phổ thông lâm bình thị trấn lăng can huyện lâm bình là một trong những nơi bị ngập sâu nhất trong nước lũ có nơi ngập sâu nhất trong nước lũ sức khỏe nếu không được ứng cứu kịp thời